Công an huyện Lý Nhân tỉnh Hà Nam vừa bắt quả tang một đối tượng vận chuyển trái phép 170 viên ma túy tổng hợp.
Thực hiện kế hoạch mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm về ma túy vào đêm ngày 16 tháng 6 tại xã Công Lý, huyện Lý Nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Lý Nhân đã triển khai lực lượng bắt quả tang đối tượng Phạm Hồng Hào.
Sinh năm 2001, trú tại xã Bình Nghĩa, huyện Lục Bình, tỉnh Hà Nam, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 170 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động, một xe mô tô và số tiền gần 3 triệu đồng.
Bước đầu Hào khai nhận vận chuyển số ma túy trên về địa bàn huyện Lý Nhân để tiêu thụ.
Hiện công an huyện Lý Nhân đang tiếp tục điều tra vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối tượng Lê Đình Đệ trú tại xã Ia Sa, huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam 4 tháng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, tổ công tác tiến hành kiểm tra và bắt quả tang tại vườn nhà Đệ ở xã Yasa, huyện Iak.
Đang trồng trái phép số lượng lớn cây cần sa.
Qua kiểm đếm có tổng cộng 250 cây cần sa.
Tiếp tục kiểm tra trong căn nhà ở phía sau vườn, lực lượng công an phát hiện Đệ phơi hàng trăm chùm hoa cần sa khô với trọng lượng hơn 4 kg.
Ngay sau đó lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản nhổ bỏ, thu gom toàn bộ số cần sa nói trên.
Lợi dụng sự sơ hở của các công trình đang xây dựng không có người trông coi vào ban đêm để trộm cắp tài sản.
Đối tượng Hồ Trọng Thiện Nhân trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Con Tum vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Con Tum ra quyết định tạm giữ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 6, gia đình của bà Huỳnh Thị Thủy phát hiện công trình gia đình bà.
Đang xây dựng tại đường Phan Đình Phùng, tổ 2, phường Quyết Thắng, bị kẻ gian đột nhập lấy trộm khoảng hơn 700 kg sắt.
Và một số máy móc dùng để xây dựng công trình nên đã trình báo với công an thành phố Con Tum.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Con Tum đã phát hiện bắt giữ được đối tượng Hồ Trọng Thiện Nhân.
Là đối tượng đã đột nhập trộm cắp số tài sản nói trên.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nhân đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài gây ra vụ trộm cắp nói trên, trước đó đối tượng cũng đã đột nhập vào một số công trình đang xây dựng khác.
Trên địa bàn thành phố Con Tum để lấy trộm sắt và một số máy móc dùng để xây dựng công trình.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Con Tum đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Cướp giật tài sản của người đi đường không còn là thủ đoạn mới của các đối tượng phạm tội.
Tuy nhiên vì tâm lý chủ quan bất cẩn mà nhiều người vẫn trở thành miếng mồi ngon của các đối tượng.
Trong thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật tài sản hết sức táo bạo.
Gây ra nguy hiểm đến tính mạng cho các nạn nhân.
Lợi dụng tuyến đường vắng vẻ, ít người qua lại và sự sơ hở mất cảnh giác của người dân.
Từ đầu năm đến nay, trên tuyến đường tránh quốc lộ 91 và Tân Lộ Kiều Lương thuộc địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Các đối tượng đã ra tay thực hiện trên 10 vụ cướp, cướp giật tài sản.
Điển hình vào đầu năm 2022, khi bà Tô.
Thị Hồng Ngọc đang chở cháu gái 3 tuổi lưu thông trên đường tránh quốc lộ 91.
Thì bất ngờ bị một nam thanh niên từ phía sau chạy vượt lên áp sát giật lấy túi sách.
Phạm tội. Cái thứ hai thì cái tài sản của mình, nếu đối với các cái xe mà tay ga có học rồi đó.
Thì tài sản, giỏ xách, vấn đề gì đó thì nên bỏ vào trong cái hộc. Khi mà xảy ra sự việc thì mong.
Bà con là nhanh chóng báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để là cơ quan công an phối hợp điều tra.
Truy xét bắt nhanh đối tượng. Vì túng quẫn nên hành vi các đối tượng cướp, cướp giật tài sản rất.
Manh động, liều lĩnh. Chính vì vậy, mỗi người dân cần hết sức nâng cao cảnh giác, tự bảo quản.
Tài sản của mình, không chủ quan lơ là để bảo đảm sự an toàn tài sản tính mạng của mình và người thân.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày vừa qua thì một lần nữa nhiều khu vực tại Hà Nội lại ngập.
Sâu trong rác thải bởi khu bãi rác Nam Sơn, nơi mà tiếp nhận rác lớn nhất của thủ đô, đang trong.
Tình trạng quá tải, rác thải sinh hoạt sau nhiều ngày đắp đống tại một số tuyến đường đang ngày.
Càng trở nên ô nhiễm và gây mất mỹ quan đô thị. Đống rác này đã tồn tại ở đây được 4 ngày.
Đang dần phình to hơn qua mỗi ngày. Cùng với đó là những bãi tập kết rác tự phát cũng đang dần.
Hình thành. Đây là tình trạng chung tại nhiều tuyến đường trên địa bàn quận Cầu Giấy, như tuyến đường.
Cầu Giấy, Trần Quốc Hoàn, Duy Tân, Hoàng Quốc Việt, Nguyễn Văn Huyên, Thành Thái.
Thì nó sẽ chảy đi, xong rồi mình đi bộ qua thì mình cũng cảm thấy ghê. Thường thì rác thải nó cứ sẽ tràn lan ra, xong rồi mọi người đi qua thì cảm thấy rất là khó chịu. Thế em rất sợ đi qua mấy cái chỗ đấy mùi, xong rồi là sợ nó vào chân tay nữa.
Mấy ngày gần đây thì rác nó cứ ùn ứ lên. Em thì em nghe đồn là bảo là cái công ty Vĩnh Yên gì đấy, bảo là tài xế là nghỉ việc.
Là xăng tăng giá hay sao mà đòi tăng lương rồi lại không đi dọn rác, thế không sắp xe đi. Rồi là ở đây thì ngập nữa.
Khi ngập là người dân là bơi trong rác luôn, mùi thối thì thối lắm, bây giờ đứng đây mà đang không chịu được nữa rồi.
Theo nhiều công nhân vệ sinh chia sẻ, thì những ngày qua để giảm tải tình trạng này.
Thi thoảng cũng có xe rác đến thu gom, nhưng chỉ thu của mỗi công nhân vệ sinh một xe rác.
Và chỉ thu ở những khu vực quá ủn ứ hoặc tràn ra đường.
Còn đa phần vẫn xếp đống thành từng hàng dài như thế này ở khắp các tuyến phố.
Đấy, nó đang cho người xuống ở trên Nam Sơn xuống đây.
Sáng nay nó cẩu, còn bớt lại cần này, nó cẩu mỗi người một xe đi làm.
Thì nó không có xe cẩu, trên kia nó đang ùn tắc, kêu như thành nó quen rồi, chả ra làm gì được.
Đây là tình trạng cứ vài tháng lại xảy ra, kéo dài suốt chục năm qua tại Hà Nội.
Do những trục trặc ở nơi tiếp nhận rác là bãi rác Nam Sơn.
Theo kế hoạch thì tháng 6 này, bãi rác Nam Sơn sẽ giảm tiếp nhận xuống mức 3.500 tấn.
Nhưng thực tế vẫn phải tiếp nhận tới 5.500 tấn một tháng.
Do nhà máy đốt rác bị chậm tiến độ, không thể đi vào hoạt động.
Từ đó dẫn đến tình trạng ùn ứ trong nội thành suốt nhiều ngày qua.
Thưa quý vị, hiện nay rất nhiều người đồng ý mở thẻ ATM, thẻ Visa tại các ngân hàng.
Vì tưởng rằng nếu không sử dụng, thẻ sẽ tự hủy.
Thế nhưng sau đó họ bị ngân hàng đòi nợ, liệt vào diện nợ xấu.
Chính vì vậy, chúng ta hãy cân nhắc thật kỹ trước khi mở một thẻ ngân hàng nào đó.
Để tránh gặp phải những rắc rối không đáng có.
Cách đây vài ngày.
Chị Huyền nhận được cuộc gọi của một công ty thu hồi nợ.
Xưng là đại diện của ngân hàng.
Yêu cầu chị thanh toán 3,7 triệu đồng tiền phí thường niên.
Lúc này, chị Huyền mới biết thẻ của mình vẫn hoạt động ngầm suốt thời gian qua.
Tôi cũng từng được nhân viên của ngân hàng tư vấn mà mở những cái thẻ tín dụng là.
Tiêu trước và thanh toán sau.
Thực ra thì khi mà các bạn ấy tư vấn thì cũng không tư vấn chặt chẽ.
Về cái vấn đề mà cái phí thanh toán của nó rất là cao.
Tôi cũng từng thanh toán và tôi cũng từng khi mà đến thời điểm mà thanh toán lãi.
Thì được bên ngân hàng họ thông báo về số lãi tôi cũng rất là bất ngờ.
Khi được nhân viên ngân hàng mời chào các loại thẻ.
Không ít người gật đầu đồng ý với suy nghĩ cùng lắm là tốn vài chục ngàn đồng phí duy trì.
Tuy nhiên, thực tế không phải như vậy.
Hiện tại thì rất là nhiều người mở rất nhiều thẻ.
Đấy, thì theo tôi là mở.
Theo cái mức sử dụng của mình thôi để và quản lý cho nó tốt.
Còn mở nhiều thì không quản lý được rồi là.
Sau có khi lại là mở hộ người khác.
Xong làm những cái việc mà nó không chính đáng.
Mới đây, để thu hút khách hàng mở thẻ.
Các ngân hàng còn mở thêm nhiều tiện ích mới.
Như cho phép rút tiền thẻ tín dụng qua số hotline.
Chỉ mất 1% phí trên tổng số tiền rút.
So với mức phí 4% rút tại cây ATM.
Hoặc rút tiền rồi trả góp.
Cố định theo tháng để chi tiêu.
Việc phát hành thẻ tín dụng dễ dãi.
Có thể khiến khách hàng mất khả năng thanh toán.
Làm gia tăng nợ xấu của ngân hàng.
Chính vì vậy, các chuyên gia khuyến cáo.
Cái phí chậm thanh toán chẳng hạn.
Thì như vậy là người ta tính theo ngày.
Và nếu như bạn mà trong cái thời hạn thanh toán.
Mà bạn mà trả đúng rồi.
Thì người ta không tính cái lãi suất nữa.
Mà bạn cứ thanh toán đúng trong hạn là không mất lãi suất.
Nhưng nếu bạn vượt khỏi cái thời hạn đó ấy,
Thì người ta tính lãi suất cho bạn.
Cái lãi suất này ấy,
Nó cao thấp tùy theo từng ngân hàng.
Thường là từ 5 đến 20.
Cho một cái khoản tiền mà bạn vượt cái mức đó.
Nhưng cũng có những ngân hàng.
Thì người ta tính toàn bộ cái số tiền đó.
Từ cái khi bạn nợ cho đến cái ngày bạn trả.
Là cái số tiền bạn phải trả lãi.
Thì nó tùy theo cái ngân hàng.
Và cái điều khoản khi bạn mở thẻ.
Chúng ta phải lưu ý những cái điều đó.
Mặt khác, người dân cũng cần lưu ý.
Không nên mở quá nhiều thẻ cùng một lúc.
Trước khi mở thẻ, nên tìm hiểu kỹ các thông tin.
Như lợi ích, tính năng, biểu phí của từng loại thẻ.
Cần tra cứu thông tin tín dụng cá nhân.
Bằng cách truy cập website của Trung tâm Thông tin Tín dụng Quốc gia CIC.
Và cuối cùng là cần chủ động đến các phòng giao dịch ngân hàng.
Làm thủ tục khóa thẻ.
Hay hủy thẻ khi không có nhu cầu sử dụng.
Để tránh các loại phí phát sinh.